Bệnh viện Tim Hà Nội vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Đôn Phong, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Tổ chức lễ khánh thành công trình bếp ăn bán trú và trao quà trung thu cho các em học sinh tại điểm trường Bản Chiêng.
Một trong những điểm trường khó khăn của trường tiểu học Đôn Phong.
Công trình bếp ăn bán chú của trường tiểu học Đôn Phong, điểm trường Bản Chiêng có diện tích 30 m hai.
Được xây dựng khang trang kiên cố và trang bị đầy đủ các vật dụng cần thiết như tủ lạnh, bếp ga, bát đũa.
Do Bệnh viện Tim Hà Nội đầu tư xây dựng và trao tặng cho trường để phục vụ bữa ăn bán trú của hơn 60 em học sinh tại điểm trường này.
Phong ấy thì có mấy cái điểm trường, tuy nhiên điểm trường Bản Chiêng là rất khó khăn. Đấy, do vậy là phải có tập hợp học sinh để ăn bán trú. Mấy năm trước thì nó cũng có bán trú, nhưng tuy nhiên nó cũng cái điều kiện nó cũng chưa được đáp ứng với lại yêu cầu nhiệm vụ hiện nay. Chính vì vậy sự quan tâm của bệnh viện Tim cũng như là các nhà hảo tâm ấy, thì năm học 2017-2018 đã cho trường Bản Chiêng một cái bếp ăn và một số cái vật dụng khác kèm theo.
Đấy là cái sự tạo điều kiện cũng như là tạo cái động lực cho các em học sinh có cái bếp ăn bán trú để học hành cho nó tốt hơn.
Cũng nhân dịp này, Bệnh viện Tim Hà Nội phối hợp Ngân hàng Bưu điện Liên Việt cùng các nhà hảo tâm.
Trang bị cho điểm trường Bản Chiêng của trường tiểu học Đôn Phong một phòng máy vi tính phục vụ cho việc học tập của các em.
Tiếp tục là đổi mới công nghệ thông tin.
Hiện tại ở trong điểm này thì các em cũng đã được học qua về cái phần lý thuyết nhưng mà không có máy thực hành.
Nhân dịp này thì cũng được bên bệnh viện tim hỗ trợ được 7 bộ máy tính.
Nhà trường sẽ sử dụng 7 bộ máy tính này vào để cho các em được thực hành, được tham gia thi giải toán rồi tiếng Anh trên mạng.
Năm ngoái ở trường chính thì cũng được 16 đạt 16 giải của cấp huyện, cấp tỉnh.
Thì năm nay tiếp tục triển khai ở điểm trường Bản Chiêng.
Bên cạnh đó, hơn 100 xuất quà.
Và bánh trung thu đã được các nhà hảo tâm và Bệnh viện Tim Hà Nội trao tặng cho các em học sinh của trường.
Với mong muốn các em được đón một mùa Tết Trung thu vui vẻ và đầy ý nghĩa.
Trong năm học 2017 2018 này, với việc được cải thiện đáng kể về điều kiện cơ sở vật chất, môi trường học tập.
Cũng như chăm sóc về mặt tinh thần, thể chất cho các em học sinh.
Hy vọng đây sẽ là động lực để các em có một năm học đạt hiệu quả và thành tích tốt.